Ngay sau đây là cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam. Bộ Y tế cho biết tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, 17 tháng 7, Việt Nam có thêm 2.106 ca mắc mới. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh là 1.769, Bình Dương 124, Bến Tre 34, Vĩnh Long 42, Bình Phước 7, Hà Nội 1, Đồng Nai 43, Đồng Tháp 41, Phú Yên 1, Khánh Hòa 22, Đắk Nông 1, An Giang 3, Bình Định 2, Sóc Trăng 6, Cần Thơ 4, An Giang 3, Lâm Đồng 1.
Gia Lai 1. Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 44.284 ca ghi nhận trong nước và 2.008 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 42.714 ca, trong đó có 7.246 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Đến nay, Việt Nam đã thực hiện tiêm chủng cho 4.233.896 liều vaccine phòng COVID-19. Trong đó, số người đã được tiêm phòng mũi 1 là 3.
719 người, số người đã được tiêm phòng mũi 2 là 298.177 người.